Sau những lần lỗi hẹn, ngành giao thông vẫn chưa thể đưa ra một cam kết và kế hoạch đặt ra từ năm 2023.
Bỏ barrier trên các trạm BOT nhờ ứng dụng hệ thống thu phí không dừng.
Giờ thì không ai còn nói đến thời hạn nữa, bởi rất khó nói khi các thời hạn được ấn định.
Để hết lần này đến lần khác không thể thực hiện.
Không thể cứ mãi đánh giá sai tình hình, không thể tiếp tục tự khẳng định việc không có đủ khả năng hoàn thành nhiệm vụ.
Vậy thì khó khăn thực sự của việc hoàn thiện hệ thống thu phí không dừng là gì?
Liệu có phải thiếu vốn đầu tư?
Hay hệ thống khác nhau, phải chăng người dân chưa sẵn sàng?
Dù lý do gì thì cư dân mạng cũng cho rằng đã đến lúc cần biện pháp mạnh.
Nếu không muốn thu phí không dừng là y ạch như những năm qua.
Lợi ích của thu phí không dừng ETC rất rõ, hầu như ai cũng biết.
Tuy nhiên, việc chậm áp dụng rộng khắp ngoài nguyên nhân sức ỉ.
Còn có nguyên nhân nữa là nhà đầu tư dự án BOT không muốn làm ngay.
vấn đề của bot
vấn đề của bot
Chính của thu phí không dừng là minh bạch.
Bao nhiêu lượt xe đi qua, thu được bao nhiêu tiền đều rõ ràng, không thể can thiệp thay đổi được.
Còn chi phí đầu tư thiết bị thì không đáng là bao so với chi phí nhân công khi thu phí thủ công.
Tại sao lúc xây trạm BOT làm ầm ầm đâu có ì ạch như trạm ETC?
Đề nghị triển khai thật nhanh để tránh áp lực giao thông và minh bạch tài chính các đơn vị.

Nhiều lần Bộ Giao thông Vận tải.
Xin khất, xin lùi tiến độ hoặc xin rút kinh nghiệm.
Và cũng chưa nhà đầu tư nào, chưa cá nhân hay đơn vị nào của Bộ Giao thông Vận tải phải chịu trách nhiệm.
Tại sao lại có sự chậm trễ này khi thu phí tự động không dừng được xem là chủ trương đúng?
Là giải pháp giúp việc thu phí được minh bạch, tránh tình trạng gian lận vốn gây bức xúc trong dư luận nhiều năm qua.
Nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan đều được phân tích mỗi khi chậm tiến độ.
Nhưng cư dân mạng mong muốn các cơ quan chức năng của nhà nước cần làm rõ trách nhiệm dẫn đến sự chậm trễ này, bảo đảm minh bạch, hiệu quả.
Lợi thì thấy rõ, nhưng mà cái không lợi cũng có. Mà cái không lợi thì người dùng hay bị thiệt thòi.
Nói cách khác là khi xảy ra một số trạm thu phí không đọc được thẻ thì giải quyết mất thời gian, bất lợi cho người dùng.
Việc thu phí ETC là rất cần thiết đối với giao thông thời hiện đại.
Những ai không đủ điều kiện mà đi vào làn thu phí ETC là cố tình gây ách tắc giao thông, cần xử lý nghiêm theo pháp luật quy định.
Nếu các doanh nghiệp quản lý thu phí không đáp ứng được yêu cầu về trang bị làn ETC thì cũng phải bị xử lý.
Sẽ có nhiều bỡ ngỡ, sẽ có những điều chỉnh cho phù hợp từ phía cơ quan quản lý tới người dân.
Mọi sự thay đổi về thói quen lúc đầu đều không hề dễ dàng.
Câu chuyện này nói hoài, nói mãi vẫn chưa xong.
Hy vọng lần này với nhiều biện pháp quyết liệt, cứng rắn.
Sẽ giải quyết được vấn đề.
Nhìn ra nước ngoài, không thể nói rằng hoàn thiện hệ thống thu phí không dừng là việc khó làm.
Bởi kinh nghiệm thế giới đã có rất nhiều ví dụ thành công.
Chúng ta có rất nhiều bài học gần gũi để ứng dụng.
Có độ lùi thời gian để nghiên cứu giải pháp phù hợp nhất.
Cách đây ít ngày, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã ra tối hậu thư yêu cầu đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Nếu việc triển khai không đáp ứng tiến độ, sẽ xem xét dừng thu phí.
Đối với các trạm thu phí do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Đồng thời sẽ báo cáo cấp thẩm quyền.
Có biện pháp xử lý trách nhiệm của cá nhân tập thể có liên quan.
Cư dân mạng mong rằng bằng biện pháp quyết liệt cứng rắn.
Thu phí không dừng sớm thông tuyến, mang lại tiện ích cho người dân.
Bởi chỉ khi tất cả các hình thức thu phí thủ công được triệt tiêu.
Nhường chỗ cho thu phí không dừng.
Thì khi đó ý nghĩa và hiệu quả của dự án mới được phát huy tối đa.
Bạn nghĩ sao về các trạm thu phí không dừng ETC chậm triển khai?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.